Tiếp tục kỳ họp thứ 8, Quốc hội làm việc tại hội trường cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy và chữa cháy giai đoạn hai nghìn.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng nguyên nhân khiến tình hình cháy nổ diễn biến ngày càng phức tạp là do vẫn còn có tư tưởng chủ quan của các cấp ngành cùng công tác tuyên truyền cho người dân chưa được thực sự chú trọng.
Đại biểu Nguyễn Thị Mai Hoa nêu thực trạng chỉ khi xảy ra cháy rừng, cháy chung cư, cháy quán karaoke tại địa phương này thì địa phương khác lúc đó mới đi rà soát kiểm tra. Cơ quan chức năng khẳng định là làm tốt công tác tuyên truyền nhưng người dân thì bảo là chúng tôi không biết. Cơ quan chức năng khẳng định là có kiểm tra, có giám sát và rất quan tâm tới công tác kiểm tra giám sát, nhưng những sai phạm trong cháy nổ thì được xử lý rất là ít.
Và thực tế cho thấy là khi sự cố cháy nổ xảy ra thì lúc đó mới truy cứu nguyên nhân và quy trách nhiệm. Đáng buồn là khi truy cứu trách nhiệm thì đang có vấn đề là đổ lỗi.
Trên thì đổ lỗi cho dưới là không chấp hành, dưới thì quy là trên không hướng dẫn. Người dân thì cho là chính quyền không quan tâm, chính quyền thì cho là người dân không chấp hành.
Trong khi đó, băn khoăn về việc hiện nay cả nước vẫn còn.

Trung cư đã đưa vào hoạt động nhưng chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy. Đại biểu Cao Thị Xuân đặt câu hỏi, trách nhiệm của việc này thuộc về ai?
Tại sao có tình trạng này là do vi phạm của các chủ đầu tư hay do tiêu cực trong công tác kiểm tra, xử lý sai phạm trong thực hiện pháp luật về phòng cháy chữa cháy?
Điều gì sẽ xảy ra nếu hỏa hoạn tại hàng trăm chung cư cao ốc đang ẩn chứa nguy cơ mất an toàn cháy nổ?
Chúng tôi đề nghị Chính phủ, Bộ Công an và chính quyền địa phương phải chấn chỉnh tình trạng này, đặc biệt với các chung cư nhà cao tầng khi đã đưa vào sử dụng thì bắt buộc phải đảm bảo các điều kiện phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Các đại biểu cũng cho rằng cần tăng cường tuyên truyền cho người dân hiểu hơn nữa về công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo báo cáo của Chính phủ, thì trong giai đoạn 2014-2018, Chính phủ đã ban hành 9 nghị định, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành 5 quyết định liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ. Các bộ ngành trong phạm vi quản lý nhà nước theo lĩnh vực của mình đã xây dựng, ban hành 24 thông tư để hướng dẫn thi hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh ủy, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã ban hành 845 văn bản chỉ đạo về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng, có bao nhiêu cá nhân, tổ chức hiểu được những văn bản, nghị định này?